Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân, đoạn km 12+800 thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Hậu quả làm cho một người chết và 24 người bị thương. Thông tin ban đầu cho biết, xe khách mang biển kiểm soát 37B 02006 do Tăng Đình Phước, trú tại Nghệ An điều khiển theo hướng.